trong khi đó ở vùng biển huyện đảo hoàng sa thì trời ít mưa tạnh giáo
thuận lợi cho các hoạt động ra khơi đánh bắt của bà con người dân trên khu vực biển này